Thưa quý vị và các bạn, chiều nay, bão số 1 đã đổ bộ vào khu vực phía đông nam của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Tuy nhiên, khi bão số 1 suy yếu và tan đi, khối không khí biển với đời gió Nam đến Đông Nam nhiều ẩm lại di chuyển từ phía đông vào.
Hình thành một vùng hội tụ gió ngay trên khu vực Bắc Bộ.
Do vậy trong đêm nay và ngày mai, miền Bắc sẽ có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang và Phú Thọ sẽ là những nơi có mưa vừa, mưa to.
Khu vực vùng núi và Trung Du sẽ là nơi có nguy cơ cao xảy ra hiện tượng lũ quét và sạt lở đất.
Trong đó, vùng có nguy cơ cao nhất chính là khu vực Phong Thổ, Sìn Hồ, Mường Tè của Lai Châu, Quản Bạ, Bắc Mê, Xín Mần, Quảng Bình của Hà Giang, Mù Cang Chải của Yên Bái và Mường Nhé, Tủa Chùa của Điện Biên.
Do có mưa nên nhiệt độ ngày mai ở Bắc Bộ giảm đi đáng kể.
Ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ giao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Còn ở các tỉnh vùng đồng bằng, nhiệt độ sẽ từ 32 đến 34 độ. Cơ bản nắng nóng ở Bắc Bộ sẽ chấm dứt.
Với khu vực Thanh Hóa và Nghệ An, trong đêm nay và ngày mai.
Cũng chuyển nhiều mây hơn và có mưa.
Như thế mà ngày mai Thanh Hóa sẽ hết nóng, nhiệt độ giảm xuống còn 34 độ.
Còn ở Nghệ An, nhiệt độ cũng giảm xuống mức 35 độ.
Với khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận vẫn xảy ra nắng nóng nhưng cường độ nóng không còn gắt.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai giao động trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Bão số 1 đã tan nhưng gió mùa Tây Nam ở phía Nam thì vẫn còn hoạt động mạnh.
Khiến cho thời gian mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ kéo dài.
Mưa sẽ tiếp diễn trong đêm nay.
Sang ngày mai cả Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa từ trưa và chiều.
Riêng phần phía Nam của Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to và dông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên sẽ duy trì trong khoảng 30 đến 33 độ.
Còn ở Nam Bộ, mức nhiệt sẽ trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Với thời tiết biển ở khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió còn duy trì hướng Nam với cường độ mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động nhẹ.
Cùng với đó là mưa rào và dông xuất hiện rải rác khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Với khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió hướng Nam đến Tây Nam với cường độ cấp 5.
Mưa rông nhiều nơi, tầm nhìn xa ở mức từ 4 đến 10 km, nguy cơ xảy ra các hiện tượng cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.